Trên địa bàn huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên đã xảy ra một trận động đất có cường độ 2,8 độ Richter.
Tuy trận động đất này có cường độ không lớn nhưng do độ sâu chấn tiêu khá gần mặt đất.
Nên người dân đã cảm nhận được khá rõ sự rung lắc.
Đây là trận động đất thứ 6 xảy ra trong năm 2019 tại Điện Biên.
Theo số liệu quan trắc tại trạm quan sát động đất thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Thuộc Viện Vật lý Địa cầu, trận động đất xảy ra vào lúc 5 giờ 13 phút 10 giây theo giờ Hà Nội.
Độ sâu chấn tiêu khoảng 6,6 km.
Trận động đất được xác định xảy ra tại khu vực địa bàn xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Cách trung tâm thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên hơn 100 km.
Đây là trận động đất thứ 6 xảy ra trên địa bàn tỉnh Điện Biên tính từ tháng 5 năm 2019 đến nay.
Các trận động đất này có cường độ từ 2,5 đến 4 độ Richter.
Xảy ra chủ yếu tập trung tại địa bàn các huyện Mường Nhé, Điện Biên Đông.
Trận động đất có cường độ nhỏ nhất là 2,5 độ Richter.
Trận có cường độ lớn nhất là 4,3 độ Richter.
Nguyên nhân được xác định là do địa bàn các tỉnh này nằm trên vùng địa chất đặc trưng của Tây Bắc.
nên tần số xuất hiện động đất nhiều nhất cả nước.